Theo Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn, người dân không nên so sánh các loại vaccine.
Vì chất lượng tất cả đều như nhau, Tổ chức Y tế Thế giới và Bộ Y tế đánh giá đều có hiệu quả.
Việc phân bổ loại vaccine gì đối với đối tượng nào phải căn cứ theo khuyến cáo của loại vaccine đó.
Có loại dùng cho người già nhưng có loại dùng cho người trẻ.
Trong khoảng 2 tuần tới, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiêm xong 930.000 liều vaccine cho người dân.
Thông tin tiêm về đợt vaccine thứ năm này của tp hcm, ông Dương Anh Đức.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cho biết tổng số lượng vaccine được phân bổ đợt này là hơn 930.000 liều.
Gồm 3 loại: vaccine AstraZeneca, Moderna 235.000 liều và Pfizer gần 55.000 liều.
Ngoài các điểm tiêm tại quận, huyện và thành phố Thủ Đức, thành phố cũng triển khai tiêm vaccine.
Tại Bệnh viện Tri Phương, Bệnh viện Nhân dân 115, Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Bệnh viện Nhi đồng tp hcm tại nơi phong tỏa sẽ không tổ chức tiêm.
Nhưng ngay sau khi vỡ phong tỏa sẽ lập tức tổ chức tiêm cho người dân.
Theo kế hoạch, mỗi phường xã sẽ có ít nhất 2 điểm tiêm.
Tại các điểm tiêm đều bố trí các tổ cấp cứu túc trực nhằm đảm bảo xử lý kịp thời mọi tình huống xảy ra.
Toàn thành phố sẽ vận hành 615 điểm tiêm với 120 người trên một ngày tại một điểm tiêm.
Tùy theo tình huống ổn định sẽ tăng lên 200 người trên một điểm tiêm trên một ngày.
Nếu tiến độ đảm bảo thì trong khoảng 2 tuần tới, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ hoàn thiện 930.000 liều vaccine.